Chúng tôi không phải kiểm soát mỗi tàu bay mà phải kiểm soát cả xe cộ thì rất là quá tải vì cái lượng bến đỗ ở phía bên kia cũng rất là đông. Mới đây, Bộ Quốc phòng đã thống nhất việc bàn giao khu đất 16,37 ha cho Bộ Giao thông Vận tải để mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất. Theo kế hoạch chi tiết sân bay Tân Sơn Nhất giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm 2030, khu đất này được phê duyệt để đầu tư xây dựng nhà ga T3 Quốc Nội có tổng diện tích sàn nhà ga là 100.000 m2, gồm ga đi và ga đến tách biệt, công suất 20 triệu lượt khách một năm.
Tại đây còn có thêm các công trình phụ trợ, mở rộng sân đỗ máy bay, bãi đỗ xe, nhà để xe 13 tầng, đường dẫn, cầu cạn.
Cái vị trí đấy nằm trong cái vị trí khu vực đất 16,37 hecta mà đã được Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Quốc phòng.
Thống nhất là sẽ bàn giao để triển khai xây dựng cái nhà ga T3.
Về cái quy mô của nhà ga T3 thì cũng được đầu tư theo đúng cái tiêu chuẩn của tổ chức hàng không dân dụng thế giới ICAO.
Dự án mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất đã có nhiều nhà đầu tư tư nhân quan tâm.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc lựa chọn ai là chủ đầu tư cũng cần được xem xét thận trọng để bảo đảm tiến độ và chất lượng của dự án.
Cái quan trọng nhất.
Cái cốt lõi nhất là đường hạ cánh và đường lăn.
Như vậy hai cái đó là phải là nhà nước quản lý để mà khỏi có việc mà gọi tư nhân mà quản lý hay quyết định trong cái việc mà bay bò như vậy.
Thì tôi thấy cái điều này rất đúng, nhưng nên tập trung đưa lại cho ACV, tại đồng bộ hơn.
Thì ACV khi đó đó họ có cái thu tiền như thế nào, họ có thể tách ra, ừ, ông bay bao nhiêu, thu tiền bao nhiêu rồi nhà nước.
Còn bên này tôi kinh doanh bao nhiêu, tôi thu tiền bao nhiêu, như vậy nó không đồng bộ.
Ý kiến của Bộ Giao thông Vận tải và của ACV là rất tôi thấy là tôi ủng hộ, hoàn toàn ủng hộ này, là hai cái phải gộp lại và giao lại cho bên ACV quản lý toàn bộ hết.
Tại cuộc họp báo quý 1 vừa qua, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết.
Bộ mới trình các phương án lên chính phủ và quyết định theo phương án nào, có giao cho Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Thực hiện nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất hay không là do Thủ tướng quyết định.
Hiện tại chính phủ đang giao cho ACV quản.
21 cảng hàng không hiện hữu để tổ chức khai thác.
Và theo quy định chung của ICAO thì ta đang nằm trong quy định chung của cái Hiệp hội Hàng không Quốc tế.
Thì là một cảng không là một người khai thác.
Cũng có thể là có nhà đầu tư tư nhân đầu tư vốn, nhưng mà cái quản lý khai thác là phải là.

Vệ. Chứ.

Cảng không để quản lý khai thác. Như vậy nhu cầu tăng trưởng thì gì phải đáp ứng cái nhu cầu vận tải mà làm đấy trên cơ sở là quy định pháp luật.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải nhấn mạnh, trước điều kiện đầu tư cấp bách do tình hình ách tắc cả trên bầu trời và dưới mặt đất của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Việc xây dựng nhà ga T3 được xem là một trong những công trình được ưu tiên kêu gọi đầu tư.
Phụ trách thì làm sao để phát triển.
Thứ nhất là chúng ta phải thực hiện đúng cái quy hoạch của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là quy hoạch điều chỉnh chi tiết của Bộ Giao thông Vận tải ở từng các cảng sân bay.
Cho nên là đã được tính toán, đã được triển khai quy hoạch thì chúng tôi sẽ từng bước chúng tôi làm theo đúng cái quy hoạch như vậy.
Giải pháp để giải cứu sân bay Tân Sơn Nhất trước mắt là đẩy nhanh tiến độ xây dựng nhà ga T3.
Trong khi hai nhà ga hiện hữu đang quá tải.
Vấn đề lựa chọn nhà đầu tư dự án nhà ga hành khách T3 cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Là một trong những vấn đề được dư luận hết sức quan tâm.
Trong đề xuất của mình gửi lên Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải đã lựa chọn Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Một doanh nghiệp của nhà nước là nhà đầu tư.
Vậy đề xuất này có hợp lý, có nên để nhà đầu tư tư nhân tham gia vào dự án này hay không?
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng tiếp tục theo dõi chương trình.
Tháng 1 năm 2017, hãng hàng không Vietjet cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép đầu tư nhà ga.
Có công suất khoảng 10 triệu khách một năm tại lô đất tiếp giáp khu vực sân đỗ 21 hectare.
Ngoài ra, Vietjet cũng xin đầu tư dự án tổ hợp kỹ thuật và dịch vụ hàng không Vietjet.
Tại khu đất 30 hectare với tổng mức đầu tư lên tới 3.048 tỷ đồng.
Để xây dựng một nhà ga hàng hóa công suất 300.000 tấn một năm.
Ngoài ra còn có khu sửa chữa, bảo dưỡng kỹ thuật tàu bay và chế biến suất ăn.
Tháng 12 năm 2018, công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Liên Thái Bình Dương IPP.
Đã có công văn gửi Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề nghị được cùng với Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Đầu tư nhà ga hành khách T3.
Tháng 2 năm 2019, tập đoàn FLC cho biết nếu được chấp nhận sẽ cùng các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu hình thức đầu tư phù hợp và thực hiện xây dựng nhà ga T3.
Theo đúng quy hoạch được duyệt sau một năm thi công.
Thế nhưng tại buổi tọa đàm về việc đẩy nhanh tiến độ mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất được tổ chức mới đây.
Một số nhà đầu tư tư nhân đang xin làm nhà ga T3 lại vắng mặt.
Dù ban đầu kế hoạch là có mặt.
Về việc tiến độ chỉ một năm hoàn thành mà một số nhà đầu tư tư nhân đưa ra.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải tỏ ra hoài nghi.
Có những nhà đầu tư, ví dụ như ông FLC đúng không?
Ông Vietjet hay là một số ông lại bảo đầu tư chỉ có 1 đến 2 năm.
Thì tôi khẳng định là.
Nếu chỉ mình xây lắp.
Thì nó năm.
Là đối với cái nhà ga như 4 đến 6 triệu.
Như Cam Ranh hoặc Đà Nẵng.
Nhưng đây một cái nhà ga công suất 20 triệu.
Thì không thể một năm hoàn thành được.
Tôi dám khẳng định.
Như vậy, trong trường hợp xã hội hóa đầu tư nhà ga T3 theo hình thức PPP đối tác công tư.
Thì phải tiến hành thủ tục đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư theo hình thức này.
Mất khoảng từ một năm rưỡi tới 2 năm.
Và dự án khó có thể hoàn thành trong năm 2025.
Một vấn đề đáng quan tâm là nhà ga T3 đã được Bộ Giao thông Vận tải quyết định đề xuất chính phủ.
Giao cho Tổng Công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV thực hiện xây dựng.
Tại sao không chọn các nhà đầu tư tư nhân mà chọn doanh nghiệp của nhà nước?
Nhiều ý kiến đã đưa ra để bàn về nội dung này.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất chọn phương án giao cho ACV.
Do đây là doanh nghiệp nhà nước chiếm 95,4% vốn chủ sở hữu.
Đồng thời là doanh nghiệp được cấp giấy chứng nhận khai thác cảng.
Nên việc giao đầu tư các dự án có hiệu quả tài chính.
Để bảo toàn và phát triển vốn nhà nước tại doanh nghiệp là cần thiết.
Cùng đó, ACV cũng thể hiện được năng lực qua các công trình quan trọng.
được doanh nghiệp này đầu tư trong suốt thời gian qua. Tại sao lại phải chọn ACV? Hiện nay thì theo quy định thì ACV là người quản lý khai thác cảng, thì người thực hiện xây dựng các kế hoạch đầu tư nâng cấp và sửa chữa để bảo trì và khai thác cái kết cấu hạ tầng của cảng hàng không. Muốn nói gì nói, nhưng đối với Việt Nam thì ACV là duy nhất là nhà quản lý khai thác cảng có kinh nghiệm trong lĩnh vực này. Nữa là ACV cũng có nguồn lực để đầu tư.
Ông Hạnh Nguyễn, Chủ tịch Tập đoàn Liên Thái Bình Dương IPP.
Doanh nghiệp đã có kinh nghiệm trong việc xây dựng mở rộng cảng hàng không quốc tế Cam Ranh cho biết.
Đối với dự án mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất, do mặt bằng rộng hơn.
Nhanh nhất cũng phải mất 3 năm thi công.
Việc tư nhân đồng hành phối hợp ACV nhằm đem lại nguồn lợi tốt nhất.
Đây là sự kết hợp bổ sung giữa kinh doanh dịch vụ với điều hành quản lý.
Nếu có tư nhân vô tiếp sức với lại bên chỗ cảng hàng không, nhưng tôi phải xác nhận lại, làm gì làm, tổng công ty ACV phải là nắm chịch, phải nắm chịch không nói gì hết. Thứ nhất là để ngừa tránh những cái trường hợp sau này có một nhà đầu tư nào sung sướng khi ông bán cổ phần cho đối tác nước ngoài, rồi họ vô chiếm lĩnh. Các anh có được cấm là người ta cấm cờ của quốc gia ta lên.
Khách sạn năm sao được quyền cắm cờ của họ, quốc gia của họ.
Sân bay là không được, nhưng mà các anh phải giữ lại.
Cái tiền đó khi mà vô trong thế giới mở cửa rồi.
Thì mình sẽ về cái luật pháp quốc tế thì cũng hơi ngại.
Thực tế cho thấy chủ trương đầu tư BOT giao thông là đúng đắn.
Nhưng do cách làm, cách thực hiện từ trước tới nay còn chưa chặt chẽ.
vì thế rút kinh nghiệm từ bioti giao thông trong đầu tư nhà ga hàng không
Từ BOT giao thông trong đầu tư nhà ga hàng không.
Cần kiểm tra chặt chẽ.
Ví dụ, cho doanh nghiệp tư nhân đầu tư sân bay phải lên kế hoạch tính toán.
Thời gian hoàn vốn bao nhiêu năm, thu lời thế nào, chúng ta cần tính toán kỹ.
Đặc biệt, phải đấu thầu lựa chọn doanh nghiệp đủ tiềm lực tài chính.
Tránh như dự án BOT doanh nghiệp phải vay ngân hàng đến 90% để đầu tư.
Doanh nghiệp xin đầu tư nhà ga hàng không thì phải xem vốn tự có bao nhiêu.
Phải yêu cầu vốn tự có là từ 70% và 30% là vay ngân hàng.
Nếu không, dễ dẫn đến doanh nghiệp đầu tư hoàn toàn bằng vốn vay ngân hàng. Từ nay cho đến 2025 ấy, thì chúng tôi sẽ.
Được khoảng 87.500 87.500 tỷ. Đấy, và nhu cầu vốn ở trong cái giai đoạn này là khoảng độ 62.700 tỷ. Như vậy là chúng tôi sẽ có cái khoản tích lũy là khoảng 25.000 tỷ. Tại sao tôi nói 25.000 tỷ tích lũy là để dành cho Long
Thành. Và hiện nay tiền mặt của tổng công ty mà đành phải gửi ngân hàng ấy là khoảng là 25.000. Tất cả các.
Tất cả các kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải mà đã ban hành ấy, thì chúng tôi có thể đảm bảo được.
Đầu tư sân bay cổ phần hóa và xã hội hóa vừa là mục tiêu, vừa là giải pháp.
ACV, doanh nghiệp được nhà nước giao đầu tư quản lý khai thác kết cấu hạ tầng cho rằng.
Xã hội hóa là nhà nước và tư nhân cùng đồng hành.
không thể bóc tách xã hội hóa
Án để tính cho doanh nghiệp nào đầu tư.
Tính toán là nhu cầu cho toàn bộ khu bay.
Khu bay ở đây chỉ tính là có đường băng và đường lăn thôi nhé.
Còn sân đỗ thì chúng tôi đã trong cái kế hoạch của chúng tôi rồi.
Thì nhu cầu của nó khoảng độ 21.
Và cái tích lũy được từ khu bay á, thì mỗi năm được khoảng 1.000 tỷ là tích lũy được từ khu bay.
Sau khi trừ đi duy tu bảo dưỡng thì tích lũy 1.000 bay.
Như vậy là chúng tôi sẽ đã.
Có kế hoạch cân đối trong nguồn lực của mình sẽ là phải có một cái là khoảng độ 11.000 tỷ để.
Để cùng với cái tiền mà tích lũy từ khu bay vào được khoảng 21.000 tỷ để cho đảm bảo cái khu bay.
Dự án nhà ga T3 Tân Sơn Nhất là rất lớn, thuộc dự án nhóm A.
Do đó, Bộ Giao thông Vận tải đã giao cho ACV chuẩn bị hồ sơ trình chính phủ trong tháng 4.
Và sau đó, Chính phủ trình ra Quốc hội thông qua vào kỳ họp cuối năm.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất, cùng với đó đẩy nhanh xây dựng sân bay Long Thành.
Thì có trồng chéo và dư địa dẫn đến thừa sân bay.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng khẳng định Tân Sơn Nhất luôn tồn tại song hành với sân bay Long Thành.
Tuy nhiên, dù có hay không có Long Thành thì sân bay Tân Sơn Nhất vẫn phải phát triển với công suất thiết kế tối đa có thể là 50 60 triệu hành khách một năm.
Phục vụ nhu cầu phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Và một cái điều là hết sức quan trọng, xin thưa với các đồng chí là gì? Đấy là chính là cái vấn đề là khẳng định cái sân bay Tân Sơn Nhất luôn luôn tồn tại và song hành với cái Long Thành.
Nên đã tồn tại và song hành với Long Thành thì chúng ta nghiên cứu đầu tư Tân Sơn Nhất nó phải làm sao nó đồng bộ, nó hiện đại và nó bền vững.
Tránh trường hợp đầu tư mang tính chất là chắp vá, nâng cấp nó không đồng bộ.
Thì sau này.
Phải làm đi làm lại.
Rất là khó khăn.
Xã hội hóa hạ tầng là chủ trương đúng đắn của chính phủ trong việc thu hút nguồn lực cho phát triển hạ tầng giao thông, trong đó có hạ tầng hàng không.
Hy vọng với giải pháp lựa chọn nhà đầu tư mà Bộ Giao thông Vận tải trình Chính phủ sẽ đạt được mục tiêu đẩy nhanh tiến độ xây dựng nhà ga T3, sân bay Tân Sơn Nhất, bảo đảm chất lượng.
Cùng với hạng mục đi kèm để giải quyết được bài toán ùn tắc tại sân bay lớn nhất cả nước hiện nay.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.